tuy nhiên thì thực tế hiện nay đã và đang xuất hiện việc giải ngân chậm lại nhiều dự án
Thời gian tới. Một giải pháp cho nền kinh tế phục hồi cũng chính là đẩy nhanh tiến độ giải ngân vốn đầu tư công. Tuy nhiên thì thực tế hiện nay đã và đang xuất hiện việc giải ngân chậm lại nhiều dự án. Ghi nhận vấn đề này, bài viết chậm giải ngân vốn đầu tư công cần chế tài xử phạt nghiêm.
Trên báo Công an Nhân dân cho biết, năm nay tình trạng dịch bệnh đã khiến cho tốc độ giải ngân chậm ở một số dự án lớn có thêm cớ để trì hoãn.
Điểm danh một loạt dự án chậm giải ngân hiện nay, bài viết cũng đã chỉ ra nhiều hậu quả về kinh tế xã hội từ sự chậm trễ này.
Và nhiều chuyên gia kinh tế cũng khẳng định rằng cần có chế tài xử phạt việc giải ngân chậm và phải xử phạt nghiêm.
Cùng với đó là đưa ra những nghị quyết chuyên đề cho gói kích cầu đầu tư công.
Nêu đích danh những dự án cần triển khai, trong bao lâu và chi phí là bao nhiêu. Tiếp theo chương trình thì mời quý vị đến với trường quay Sáng Phương Nam trong mục Sáng Phương Nam cùng với biên tập viên Hoàng Trí. Xin mời Hoàng Trí ạ. Mở đầu sẽ là một thông tin liên quan đến tình hình giao thông. Thưa quý vị, vào tối ngày 4 tháng 7 trên đường Nguyễn Thị Minh Khai thuộc
Phường Phú Hòa, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông giữa xe bồn và xe máy khiến cho một người tử vong.
Theo đó, vào khoảng 18 giờ, xe bồn biển số 51E 03335 lưu thông hướng từ đường Phú Lợi ra quốc lộ 13 thành phố Thuận An.
Khi đến ngã ba giao nhau giữa đường Nguyễn Thị Minh Khai với hẻm 453 thì xảy ra va chạm với xe máy biển số 38H7 3774 do anh Thái Văn Tá sinh năm 1988 quê Hà Tĩnh điều khiển.
Va chạm khiến anh Tá ngã xuống đường bị bánh xe bồn cán tử vong.
Ngay sau khi xảy ra tai nạn, cảnh sát giao thông thành phố Thủ Dầu Một đã có mặt khám nghiệm hiện trường, lấy lời khai nhân chứng để làm rõ vụ tai nạn.
Ngày hôm qua, ngày 4 tháng 7, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh và 13 tỉnh thành đồng bằng sông Cửu Long đã sơ kết thỏa thuận hợp tác phát triển du lịch cũng như xác định công tác trọng tâm cho những tháng cuối năm.
Sau khi ký kết thỏa thuận hợp tác phát triển du lịch, 6 tháng qua, Thành phố Hồ Chí Minh và 13 tỉnh thành đồng bằng sông Cửu Long đã phối hợp triển khai các nội dung kích cầu du lịch nội địa qua 3 chương trình: Những nẻo đường phù sa, sắc màu vùng biên, non nước hữu tình, đã có 19.000 lượt khách đăng ký mua tour. Tính đến nay đã có 10 trên 13 địa phương lập danh sách các điểm du lịch tham gia kích cầu với mức giảm từ 10 đến 100% tùy đối tượng. Tuy vậy, hoạt động liên kết hợp tác trên phạm vi nhỏ, nhiều doanh nghiệp du lịch chưa tham gia do ảnh hưởng của dịch bệnh.
Thời gian tới, ngành du lịch 14 tỉnh thành sẽ tập trung xây dựng bộ nhận diện thương hiệu du lịch, khảo sát các tuyến du lịch kết nối, xúc tiến mời gọi đầu tư, thắt chặt hơn nữa quan hệ hợp tác, liên kết phát triển ngành du lịch khu vực.
Mới đây, tác giả Thiên Phong đã giới thiệu đến bạn đọc tác phẩm thứ năm trong lĩnh vực viết lách với tiêu đề Jeju từ lạ thành thương.
Thượng úy Phạm Khắc Núi đã luôn nhận được sự tin tưởng của đồng nghiệp và sự quý trọng của bà con nhân dân.
Những chiến công bước đầu của anh cùng với đồng đội đã góp phần giữ vững bình yên làng quê nơi biên giới.
Câu chuyện về người trưởng công an xã nơi miền núi tận tụy vì nhân dân cũng đã kết thúc chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay.